Tối qua 17 tháng 1 tại Hà Nội, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Lời của Non Sông.
Kỷ niệm 70 năm Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc thơ chúc Tết Đinh Hợi năm 1947 trên sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Để động viên khích lệ đồng bào chiến sĩ cả nước.
Tới dự chương trình có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Kể từ bài thơ chúc Tết đầu tiên trên làn sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam năm 1947 đến lúc ra đi.
Bác Hồ đã sáng tác 22 bài thơ chúc Tết, dễ nhớ, dễ thuộc là đặc trưng trong các bài thơ chúc Tết của Bác.
Nhưng điều khiến cho mỗi bài thơ, những lời thơ chúc Tết của bác trở nên đặc biệt hơn.
Bởi đó không chỉ là tấm lòng của Bác với nhân dân, đất nước mà còn là lời hiệu triệu, cổ vũ.
Động viên và cả sự tiên đoán thần kỳ về tiền đồ tươi sáng của cách mạng Việt Nam.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chia sẻ, giao thừa là thời khắc thiêng liêng nhất của đất nước, của mỗi người, của mỗi nhà.
Nghe lại những bài thơ chúc Tết của Bác, chúng ta càng bồi hồi xúc động nhớ về một chặng đường vẻ vang.
Oanh liệt mà dân tộc ta đã đi qua, hướng về năm mới Đinh Dậu năm 2017 với bao ước mơ, dự cảm tốt lành.
Chủ tịch nước khẳng định lời thơ chúc Tết của Bác như là lời non nước, là tiếng hịch non sông.
Tựa lưng vào lịch sử đi theo con đường mà Đảng và Bác Hồ đã chọn.
Chúng ta ra sức thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Đảng, nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới đất nước, xây dựng thành công, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.